Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện kiểm tra đánh giá việc duy trì điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới tại các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn Tp Hcm.
Nội dung kiểm tra chủ yếu gồm kiểm tra đánh giá cơ sở vật chất kỹ thuật của đơn vị đăng kiểm, kiểm tra tình trạng hoạt động của thiết bị dụng cụ, kiểm tra cơ cấu tổ chức nhân lực và việc thực hiện quy trình kiểm định, hồ sơ và dữ liệu kiểm định.
Chế độ báo cáo, quản lý, sử dụng ấn chỉ và việc tuân thủ quy định về thu giá lệ phí theo quy định, đặc biệt đánh giá lại kết quả kiểm định.
Theo đó, trường hợp phương tiện đang có tại đơn vị đăng kiểm, chọn ngẫu nhiên xe đã hoàn tất đăng kiểm để đánh giá lại.
Trường hợp xe không có tại đơn vị, nếu phát hiện nghi vấn xe tại thời điểm kiểm định thì phối hợp lại với cơ quan chức năng tìm để kiểm tra đánh giá lại.
Việc kiểm tra đánh giá lại được thực hiện tại nơi phương tiện đang dừng đổ, tại đơn vị đăng kiểm khác hoặc đưa phương tiện quay trở lại đơn vị đăng kiểm để kiểm tra đánh giá lại.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh có 18 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, phục vụ bình quân 2.520 lượt xe một ngày.